Cơ quan điều tra công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình đã tiến hành tạm giữ hình sự tài xế xe tải.
Trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này khiến cho 3 người chết, một người bị thương.
Xảy ra trên địa bàn vào chiều ngày 4 tháng 6.
Danh tính tài xế được xác định là Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1993.
Trú tại xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Việc tiến hành tạm giữ nhằm phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu tài xế Doanh khai nhận trước thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Chiếc xe tải biển kiểm soát 29H77016 do anh điều khiển bị mất lái dẫn đến không làm chủ.
Được phương tiện gây ra vụ tai nạn thương tâm với chiếc xe ô tô con biển kiểm soát 30A.
Di chuyển theo hướng ngược lại.
Liên quan đến vụ tai nạn, thông tin mới nhất từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn đã được chủ xe cơi nới thùng xe.
Cục Đăng kiểm Việt Nam xác định.
Theo kích thước cơi nới, thùng xe này có thể tích là gần 29 mét khối, đã vượt hơn 18 mét khối.
So với thể tích gần 11 mét khối theo thông số kích thước thùng xe trong chứng nhận kiểm định.